Sau một năm thực hiện chỉ thị số 01 của Thủ tướng Chính phủ về phong trào toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia trong tình hình mới.
Chỉ thị 681 của Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng về phân công đảng viên đồn biên phòng phụ trách các hộ gia đình ở khu vực biên giới.
Đồn biên phòng Cát Hải, Bộ đội biên phòng thành phố Hải Phòng đã có nhiều mô hình hiệu quả, vận động nhân dân chấp hành nghiêm pháp luật trên biển và bảo vệ an ninh trật tự trên địa bàn.
Thực hiện chỉ thị 681 của Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ đội Biên phòng gắn với mô hình cụm dân cư an toàn theo chỉ thị 01 của Thủ tướng Chính phủ.
Thượng úy Phạm Đức Hiếu được phân công phụ trách gia đình bà Nguyễn Thị Ả.
Anh đã cùng cán bộ đồn biên phòng Cát Hải thường xuyên thăm hỏi, động viên cả về vật chất lẫn tinh thần.
Ngoài ra còn tuyên truyền chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về phong trào toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia trong tình hình mới.
Để gia đình bà Ả nắm rõ và chấp hành nghiêm. Tôi nhận thấy đây là một việc làm hết sức ý nghĩa nhằm nắm bắt tâm tư tình cảm, nguyện vọng của các hộ gia đình, tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương và giải quyết những tâm tư tình.
Gia đình chị Khai từ ngày được đồn biên phòng Cát Hải tuyên truyền vận động tham gia vào tổ tàu thuyền đoàn kết.
Cho đến nay luôn an tâm tư tưởng ra khơi đánh cá, phát triển kinh tế cho gia đình.
Từ khi thành lập tổ tàu thuyền đoàn kết.
Ngư dân thường xuyên trao đổi thông tin.
Hỗ trợ nhau tìm ngư trường đánh bắt, khai thác với sản lượng cao, tăng mức thu nhập.
Đồng thời giúp bộ đội biên phòng phát hiện gian lận thương mại, khai thác trái phép trên biển.
Các chú biên phòng tuyên truyền pháp luật cho thì mình cũng nắm bắt được.
Đánh bắt thì là tôm cá rồi thì là để không vi phạm gì tới nghề biển.
Chúng tôi sẽ tiếp tục quán triệt nghiêm cái chỉ thị 01 của Thủ tướng Chính phủ.
Cũng như là cái chỉ thị 681 của Đảng ủy Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Hai cái nội dung cái nhiệm vụ này đấy.
Chính thức là để góp phần thực hiện hiệu quả cái nghị quyết 33 của Bộ Chính trị.
Về chiến lược bảo vệ biên giới quốc gia.
Và sẽ nhân rộng cái mô hình này lên trên khắp cái địa bàn của đơn vị quản lý.
Nhờ công tác tham gia phối hợp của người dân.
Đã phát hiện và cung cấp 53 tin về các trường hợp vi phạm trên biển.
Góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo, an ninh chính trị trên địa bàn.